các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Độ, có nơi còn thấp hơn. Còn phía Tây Bắc Bộ, ban ngày trời có thể vẫn hửng nắng với mức nhiệt ở ngưỡng là từ 24 đến 27 độ. Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình tăng cường dồn xuống phía nam của khối không khí lạnh,
Cũng gây mưa cho khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Cục bộ có mưa vừa, cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Bắc Trung Bộ giảm xuống mức là từ 22 đến 25 độ.
Khu vực Trung Trung Bộ là từ 26 đến 29 độ, trời chuyển mát.
Còn khu vực Nam Trung Bộ do nằm xa khối không khí lạnh nên ít chịu tác động hơn và phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Về chiều tối và đêm thì có mưa rào và dông vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày dao động trong khoảng là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Xa hơn về phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết phổ biến ở trạng thái là ít mưa, ngày có nắng.
Riêng Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh khuếch tán yếu nên nhiệt độ giảm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, thời tiết vẫn xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao nhất trong ngày, phổ biến là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp
Ngày mai tăng lên cấp 6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ là từ 23 đến 29 độ.
Tại quần đảo Trường Sa thì có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông bắc cấp 4, nhiệt độ là từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời lạnh, nhiệt độ là từ 19 đến 24 độ.